Liên quan ý kiến cho rằng thi tuyển sinh đầu cấp hà khắc hơn thi đại học.
Đại diện Sở Giáo dục Đào tạo tp Hcm cho rằng thành phố đã thực hiện nghiêm quan điểm.
Chỉ đạo chính phủ về phân luồng học sinh để đáp ứng yêu cầu của xã hội.
Đối với kỳ thi tuyển sinh lớp 10 thì ở đây nó cũng là một cái đợt khảo nghiệm cho học sinh.
Về cái năng lực cũng như khả năng để có thể tiếp tục theo đuổi theo cái việc học tập văn hóa.
Hay là lựa chọn cho mình một cái hướng đi khác là chúng ta học nghề.
Và cũng như là các trung tâm giáo dục thường xuyên.
Thì hiện tại thành phố là có hơn 55.000 chỗ học ở các trung tâm giáo dục thường xuyên.
Trung cấp nghề và cao đẳng nghề để học sinh có thể lựa chọn cái hướng đi của mình cho tương lai.
Theo Sở Giáo dục Đào tạo thành phố, tổng số học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở năm nay.
Khoảng 113.000 em, nhưng chỉ khoảng 96.000 học sinh tham gia kỳ thi tuyển sinh.
Tức là hơn 17.000 học sinh đã tự lựa chọn cho mình hướng đi sau trung học cơ sở.
Mà không tham gia kỳ thi lớp 10.
Cho thấy hiệu quả của khâu hướng nghiệp cho học sinh từ cấp trung học cơ sở.